Công tác phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới virus corona nCoV gây ra tại nơi làm việc. Đối với người lao động, tăng cường vệ sinh cá nhân, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng và nước sạch trong ít nhất 20 giây.
Trong trường hợp không có xà phòng và nước sạch thì dùng các sản phẩm vệ sinh tay có chứa cồn, ít nhất 60% cồn.
Tránh chạm tay vào mắt, mũi, miệng, che kín miệng mũi khi ho hoặc hắt hơi bằng khuỷu tay áo, khăn vải hoặc khăn tay, khăn giấy.
Để làm giảm phát tán các dịch tiết đường hô hấp ra không khí.
Giặt sạch khăn hoặc bỏ ngay khăn giấy vào thùng rác sau khi sử dụng và rửa sạch tay.
Duy trì các thói quen tốt cho sức khỏe như tập thể dục giữa ca làm việc, tích cực vận động cơ thể, ăn uống hợp vệ sinh, đủ chất.
Giữ ấm mũi họng, nâng cao thể trạng.
Hạn chế tiếp xúc với người bị bệnh đường hô hấp cấp tính, sốt, ho, khó thở.
Trong trường hợp cấp thiết phải đeo khẩu trang y tế đúng cách và giữ khoảng cách khi tiếp xúc.
Nếu thấy bản thân hoặc người cùng làm việc có các biểu hiện sốt, ho, khó thở.
Thì cần thông báo cho người sử dụng lao động, người làm công tác y tế tại cơ sở lao động.
Để được tư vấn cách ly và điều trị kịp thời.
Đối với người sử dụng lao động, bố trí chỗ rửa tay bằng nước sạch với xà phòng.
Hoặc cung cấp các sản phẩm vệ sinh tay có chứa cồn, ít nhất 60% cồn.
Duy trì vệ sinh sạch sẽ, thường xuyên lau nền nhà và khử trùng bề mặt các đồ vật.
Tại nơi làm việc có thể có virus như tay nắm cửa, nút bấm thang máy, điện thoại dùng chung.
Bàn phím máy tính, mặt bàn bằng các chất tẩy rửa thông thường như xà phòng.
Và các dung dịch khử khuẩn thông thường khác.
Đảm bảo thông gió tốt, tăng cường thông gió tự nhiên tại nơi làm việc.
Có quy định và hướng dẫn người lao động cách tự bảo vệ, thực hiện đầy đủ các khuyến cáo.
Của Bộ Y tế khi có các biểu hiện mắc bệnh hoặc tiếp xúc với người nghi mắc bệnh.
Có cơ chế cho phép người lao động làm việc tại nhà hoặc bố trí ca làm việc linh động.
Đối với những trường hợp nghi mắc bệnh nếu được.
Các cơ sở lao động có bộ phận tiếp tân, hàng không, hải quan, ngân hàng, ngành dịch vụ.
Tiếp xúc với nhiều người cần cung cấp và hướng dẫn sử dụng khẩu trang đúng cách cho người lao động.
Và cân nhắc lắp đặt hệ thống kính ngăn tại các khu vực tiếp xúc giao dịch.
Khi có trường hợp nghi mắc bệnh, cần thực hiện cách ly ngay.
Đồng thời thông báo cho cơ quan y tế địa phương qua đường dây nóng 1900 3228 hoặc 1900 9095.
Để tránh tình trạng dịch virus corona diễn biến phức tạp.
Nhiều trường hợp ở các tỉnh thành phố cả nước đã quyết định cho học sinh kéo dài thời gian nghỉ học thêm một tuần.
Vâng, trước thông tin này thì các em nhỏ vui mừng vì vẫn còn tâm lý nghỉ Tết.
Còn các bậc phụ huynh thì loay hoay tìm cách sắp xếp thời gian trông trẻ tại nhà.
tuy nhiên các em nhỏ vui mừng vì vẫn còn tâm lý nghỉ tết
Tâm hơn khi có thể chủ động bảo vệ được con em mình.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại Hà Nội trong những ngày vừa qua.
Từ khi trẻ con trong nhà được nghỉ học, nhà chị Hoa lúc nào cũng như cái nhà trẻ.
Anh em trong nhà và bạn bè xúm lại đưa con đến nhà nhau.
Mặc dù hơi bất tiện nhưng chị cũng yên tâm hơn khi con được nghỉ học ở nhà.
Tránh nơi đông người trong tình hình dịch bệnh đang căng thẳng.
Mình xem thời sự thì mình đã thấy là cái chỉ đạo của Bộ Giáo dục xuống.
Cho tất cả các trường. Thì.
Mình rất là vui vì thực ra nếu ví dụ mà nhà trường không có cho con nghỉ.
Thì mình cũng sẽ tự động cho con nghỉ.
Và mình cũng hiểu cái mức nghiêm trọng của cái bệnh dịch corona này của Vũ Hán.
Truyền về cho Việt Nam và toàn cả thế giới rất là nghiêm trọng.
Tuy nhiên hiện nay do thời gian nghỉ kéo dài nên nhiều phụ huynh cũng cảm thấy khó bố trí được.
Thời gian để ở nhà trông con.
Nhà tôi còn nhỏ thế nên là cũng sau đợt nghỉ Tết dài ngày vừa rồi.
thì ông bà cũng khó bố trí được thời gian để ở nhà trong con
Khó mà lên được, cho nên là hai vợ chồng cũng phải thay nhau nghỉ ở nhà trông con.
Để khắc phục khó khăn tạm thời, nhiều gia đình đã chọn giải pháp tổ chức trông tập trung.
Thay phiên nhau ở nhà trông trẻ.
Các giáo viên thì lại cho rằng các bậc phụ huynh nên cố gắng tự trông các em trong những ngày này.
Việc trông tập trung không khác gì cho trẻ đi học.
Tôi nghĩ là nhà nước cho các con nghỉ là để phòng tránh dịch bệnh. Nếu mà mình lại mang các.
Con đến thử tập trung với nhau thì cũng không khác gì đi học.
Ở trường thì việc mà.
Nhà nước mà cho nghỉ như thế thì chẳng ý nghĩa gì cả.
Khi các con được nghỉ học thì dù có ở gia đình hay là ở một cái cơ sở gửi trẻ.
Thì các con cũng cần phải được phòng bệnh và cách ly theo đúng một cái nguyên tắc.
Phòng bệnh ở đây thì có thể rất là đơn giản.
Đầu tiên là có thể là bằng các cái dụng cụ mà để khử khuẩn các bề mặt.
Tại các nơi mà trẻ và tập trung đông.
Thế thì nó cũng sẽ đảm bảo được cái vệ sinh một phần.
Cái thứ hai nữa là trong cái bệnh đường lây truyền bằng đường hô hấp như này.
Thì các cái giọt tiết và giọt bắn thì nó cũng khá.
Quan trọng nên các con có thể là hạn chế được cái đó.
Là qua là cái khẩu trang thì đấy là cũng là những cái giáo dục rất là cơ bản.
Rất là dễ cho trẻ mà sau nó sẽ tập thành thói quen.
Thì đấy cũng là một điều mà cha mẹ cũng nên tự hướng dẫn cho con tại nhà.
Hiện tình hình dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Một số trường trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng đã ra thông báo.
Nghỉ thêm một tuần sau ngày 9 tháng 2.
Các bậc phụ huynh cần sớm có kế hoạch và chuẩn bị các biện pháp phòng tránh.
Cho các con em mình trong thời gian tới. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của Truyền hình Công an Nhân dân và tiếp theo sẽ là mục điểm báo với sự đồng hành.
Theo đó, Trung đoàn 59 ở Chương Mỹ, Hà Nội sẽ thực hiện tiếp nhận 200 người.
Trường quân sự Bộ Tư lệnh Thủ đô thị xã Sơn Tây Hà Nội tiếp nhận 750 công dân.
Theo ghi nhận của phóng viên báo Lao Động, thì tất cả đồ dùng chăn gối đều là đồ mới.
Và được sắp xếp tới từng chiếc giường tầng phòng cách ly.
Khu vực nhà ăn cũng được bố trí đầy đủ bàn ghế có bảng thực đơn hàng ngày phục vụ người dân.
Ngoài ra tại đây còn có khu vực sinh hoạt thể thao với các sân bóng đá, sân tennis, bóng rổ.
Việc Trung Quốc tạm thời dừng xuất nhập khẩu hàng hóa do dịch viêm phổi cấp do virus corona gây ra.
Đã ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động xuất khẩu nông sản của Việt Nam.
Tuy nhiên, trao đổi với báo Kinh tế và Đô thị, Phó vụ trưởng vụ thị trường trong nước Lê Việt Nga cho rằng.
Dù khó khăn, nhưng đây cũng là cơ hội để tái cơ cấu nền nông nghiệp Việt Nam.
Trong nhiều năm qua, Trung Quốc là thị trường xuất khẩu lớn chiếm 22 24% tổng kim ngạch xuất khẩu nông sản Việt Nam.
Khi Trung Quốc tạm thời đóng cửa biên giới đã gây ảnh hưởng lớn đến hoạt động xuất khẩu tất cả các mặt hàng nông sản Việt Nam.
Dự kiến, các biện pháp phòng ngừa dịch sẽ còn được phía Trung Quốc kéo dài.
Như vậy thì hoạt động xuất nhập khẩu có thể bị ảnh hưởng tiêu cực từ 6 cho đến 8 tháng.
Tuy nhiên, đây cũng là cơ hội cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu nông sản giảm dần phụ thuộc vào thị trường này.
Đồng thời đa dạng hóa thị trường xuất khẩu.
Cùng quan điểm với báo Kinh tế và Đô thị, báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết xuất khẩu nông sản tránh bỏ trứng vào cùng một giỏ.
Tác giả bài viết lấy ví dụ với mặt hàng thanh long thì ngoài Trung Quốc, Việt Nam đã xuất khẩu hơn 10 nước trên thế giới.
Trong đó có châu Âu, châu Mỹ.
Nhưng do các thị trường này quá khắt khe, khó tính nên sản lượng đáp ứng yêu cầu còn ít, chỉ khoảng 10%.
Như vậy đã đến lúc hàng nông sản của Việt Nam.
Cần phải thay đổi về tiêu chuẩn chất lượng để tiếp cận các thị trường này nhằm tránh những rủi ro xảy ra.
Trước mắt, thị trường nội địa buộc phải giải cứu số nông sản ùn ứ này để giúp bà con nông dân vượt qua giai đoạn khó khăn.
Đời sống ngày càng được nâng cao, nhu cầu chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp tăng theo và các cơ sở massage spa, thẩm mỹ viện cũng phát triển.
Nhưng nhiều nơi đang tìm mọi cách để né thuế.
Phản ánh vấn đề này, báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết.
Ngành thuế soi mảng làm đẹp. Qua chuyên đề chống thất thu trong lĩnh vực thẩm mỹ, chăm sóc sắc đẹp, massage và spa trên địa bàn quận 1 thành phố Hồ Chí Minh vừa qua, cơ quan thuế đã truy thu hơn 2 tỷ đồng, phạt 871 triệu đồng. Theo quy định, dịch vụ massage phải chịu thuế tiêu thụ đặc biệt với thuế suất là 30%. Tuy nhiên, do thành phố Hồ Chí Minh đã ngừng cấp phép với ngành nghề.
Doanh nghiệp núp bóng dưới Max Spa để né thuế. Tuy vậy, các đơn vị này thường quảng bá hoạt động kinh doanh bằng nhiều hình thức như trên bảng hiệu.
Chạy quảng cáo trên mạng xã hội nên không khó để cơ quan thuế nắm được các dịch vụ của những đơn vị này.
Vâng, vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý trong các số báo ra ngày hôm nay.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam cập nhật các tin tức trong sáng phương Nam.
Tiếp tục một vấn đề đời sống kinh tế khác liên quan đến tác động của dịch bệnh.

Lúc này đây thì số thanh long này đã đến tuổi thu hoạch và dự kiến là trong tối nay thì nhà vườn sẽ thu hoạch từ 9 đến 10 tấn trên diện tích thanh long này.
Vào thời điểm trước Tết thì thương lái đã đặt mua với giá là 30.000 đồng một ký. Nhưng mà hiện tại thì chỉ có giá là 5.000 đồng một ký thôi.
Thậm chí là vào những ngày trước thì đã dừng hẳn việc thu mua thanh long ở huyện Châu Thành, tỉnh Long An.
Điều này gây không ít hoang mang lo lắng cho người dân ở thủ phủ trồng thanh long lớn nhất của Long An hiện nay.
Hiện tại, diện tích thanh long đang cho trái tại Long An gần 9.600 hectare trong tổng số gần 12.000 hectare.
Dù thanh long Châu Thành, Long An đã xuất khẩu qua nhiều quốc gia như Thái Lan, Singapore, Hàn Quốc, châu Âu, Mỹ, Canada, Nhật, Malaysia, Dubai, New Zealand, Ấn Độ và Úc.
Song Trung Quốc vẫn là thị trường chính, chiếm từ 70 đến 80%.
Do đó khi dịch cúm vì chủng virus corona mới bùng phát khiến xuất khẩu thanh long bị ảnh hưởng nặng nề.
Từ cuối tháng 1 đến cuối tháng 2 năm 2020.
Ước sẽ có khoảng 30.000 tấn bị tồn đọng chưa có đầu ra.
Trong số tồn này có khoảng 2.000 tấn đang được trữ trong các kho lạnh.
Công đi qua Trung Quốc mà bây giờ là qua bển là kẹt hàng bên Trung Quốc qua không được á, từ bữa mùng 2 Tết tới bây giờ rồi, có thể là hàng ở trên công của đó mình bị hư hết á.
Đặt cọc của nó khoảng là 30.000 một ký.
Bây giờ sụt xuống còn 5.000 thì mình thì bỏ cọc.
Người nhà vườn thì cũng thiệt hại về kinh tế.
Có người bán rồi hẹn mùng 3 cắt nhưng mà lái không cắt.
Rồi bỏ luôn cả vốn cả cọc gì đó bỏ hết.
Hiện tại, để chia sẻ cùng những khó khăn của người dân.
Đồng thời chia sẻ với tình trạng chung của các đơn vị bị ảnh hưởng bởi dịch.

Cùng nhiều đơn vị kinh doanh cũng có các hoạt động kích cầu tiêu thụ thanh long trong nước.
Cụ thể là các hoạt động giải cứu thanh long ở siêu thị, điểm bán hàng lưu động.
Hoạt động đội nhóm thanh niên vận động mua thanh long giúp người dân.
Cái vốn là 12 ngàn nó lên chi phí đó.
Phân thuốc điện đồ tính hết.
Thậm chí tới nó có thể hơn 12.000 là còn cái tiền công mà thu hoạch.
Hiện giờ có lái mua rồi.
Kho bắt đầu mở cửa lại để mua.
nhưng mà cái tiền công là mười hai
Thì ngày hôm qua thì rất rẻ.
Hoa còn giá.
5.000, thậm chí có chỗ 4.000.
Hôm nay thì nghe nói phong phanh là lên được 6.000.
Mới hồi nãy nghe cũng được 7-8.
Cái đơn vị mình đang mua hàng của bà con nông dân ở đây và đóng hàng xuất đi Trung Quốc.
Ngày đơn vị mình trung bình là thu mua bà con khoảng từ 20 đến 30 tấn.
Nhưng mà giờ có dịch cúm thì bây giờ mua cũng cầm chừng, không mua nhiều.
Mình mua đủ chứa hàng vô kho lạnh.
Mình với khoảng 2-3 chiếc công á, là mình đi Trung Quốc được rồi.
Khoảng mấy trăm chiếc công bên cửa khẩu Tân Thanh bên Trung Quốc á.
Bây giờ mua mình phải trữ kho lạnh của mình, nếu mà đủ kho lạnh.
Rồi bên coi bên tình hình bên dịch bên Trung Quốc làm sao rồi mình mới xuất đi được.
Có thể thấy thanh long từ nhiều năm nay đã là cây thoát nghèo.
Làm giàu cho người dân vùng Châu Thành nói riêng.
Góp phần tạo nên vùng trồng nông sản thế mạnh của tỉnh Long An.
Tuy nhiên, về cơ bản, người dân vẫn trồng trọt theo hướng tự thân, tự trồng, tự bán.
Và không ràng buộc thỏa thuận đầu ra sản phẩm.
Cái truyền thống trồng thanh long từ xưa giờ rồi tự trồng thôi.
Chứ còn thật sự có cái sự khuyến khích của nhà nước cũng có chứ không phải không.
Ví dụ nhà nước tổ chức những cái VietGAP rồi Global Gap đồ để cho người dân tập trồng theo kiểu đó đó.
Ít có người mà làm theo, cũng có chứ không phải không có, nhưng mà số ít thôi.
Hiện tại chính quyền địa phương đã có giải pháp tạm thời.
Là khuyên bà con nông dân hạn chế xông đèn, điều phối sản lượng thanh long.
Làm sao để không bị dư sản lượng nhưng cũng có thể phục hồi kịp khi thị trường thông suốt trở lại?
Thưa quý vị, chắc hẳn mỗi chúng ta khi lái xe trên đường đều không ít lần gặp phải những lái xe khác chèn ép nhau.
Những tình huống như vậy tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đặc biệt nếu các phương tiện sau không làm chủ được tốc độ.
Clip sau đây sẽ là một ví dụ rất điển hình.
Ô tô tải đang lưu thông ở làn phía trong.
Gần giải phân cách thì bỗng nhiên xe container tạt sang ngang.
Không xử lý kịp, tài xế xe tải đã phải lao lên giải phân cách.
Rất may, tài xế và phương tiện sau làm chủ được tốc độ.
Nếu không sẽ khó tránh khỏi một vụ tai nạn giao thông.
Một lần nữa, ý thức lái xe của các tài xế lại là điều đáng bàn.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản trả lời kiến nghị của Hiệp hội Vận tải Hành khách Công cộng.
Về hàng loạt các giải pháp phát triển giao thông.
Trong đó đáng chú ý, Sở sẽ nêu rõ đang nghiên cứu tổ chức làn đường ưu tiên cho xe buýt.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải cho biết thành phố đã lên kế hoạch thực hiện hàng loạt các giải pháp.
Để hoàn thành chỉ tiêu tỷ lệ vận chuyển hành khách công cộng vào năm 2020.
Trong đó có việc nghiên cứu tổ chức các làn đường ưu tiên cho xe buýt trên một số tuyến trục chính đủ điều kiện.
Đồng thời rà soát bố trí hợp lý các điểm dừng đỗ, điểm trung chuyển phục vụ kết nối.
Giữa các loại hình vận tải hành khách công cộng, các điểm giao thông tĩnh với phương tiện giao thông cá nhân.
Thưa quý vị, nhằm chủ động phòng ngừa dịch viêm phổi cấp do virus corona gây ra.
Ngày hôm qua, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã tổ chức phun thuốc khử trùng trên toàn bộ khuôn viên làm việc.
Cũng như trên hệ thống các toa tàu. Sau đây là ghi nhận của phóng viên.
Intv.
Phun thuốc trong từng toa xe.
Lau sạch từng tay nắm lên xuống tàu bằng nước sát khuẩn.
Là cách mà nhân viên ngành đường sắt chủ động thực hiện phòng ngừa dịch viêm phổi do virus nCoV gây ra.
Đây cũng chính là cách để đảm bảo an toàn cho cán bộ công nhân viên và hành khách đi tàu.
Đơn vị chúng tôi là trung tâm y tế của ngành.
Cho nên là khi Thủ tướng Chính phủ công bố dịch thì ngoài cái việc phun khử khuẩn thanh khiết môi trường.
Trực tại ga hướng dẫn toàn bộ nhân viên hành khách khi vào ga.
Và đặc biệt là cả xuống ga nữa.
Về vệ sinh cá nhân và vệ sinh thân thể cá nhân và đeo khẩu trang thường xuyên khi tiếp xúc với đông người.
Chúng tôi đã sử dụng cái thuốc Cloramin B, cái nước khử trùng đó để chúng tôi hòa và làm vệ sinh tất cả.
Để làm sao hạn chế được tốt nhất.
Hy vọng như vậy, tất cả các cái biện pháp mà đã được khuyến cáo thì chúng tôi thường sử dụng.
Ngành đường sắt cũng cho biết.
Thường xuyên duy trì nhiệt độ trong toa xe là 26 độ C nhằm hạn chế thấp nhất virus nCoV có thể phát tán.
Tại các nhà ga lớn, các bộ phận thường xuyên tiếp xúc với hành khách như bán vé.
Soát vé, hướng dẫn cũng phải đeo khẩu trang để tự bảo vệ mình, đồng thời phòng ngừa cho hành khách.
Thậm chí việc đặt ra tình huống phát hiện ra hành khách đi tàu bị nhiễm bệnh cũng đã được y tế ngành đường sắt đặt ra.
Hiện tại thì chưa có một trường hợp nào phát hiện tại ga bị nhiễm vi khuẩn.
Nhưng khi đặt trong cái tình huống nếu mà có trường hợp xảy ra.
Thì việc đầu tiên chúng tôi sẽ đưa bệnh nhân vào trong phòng cách ly.
Sau đấy tiếp theo chúng tôi sẽ gọi ngay đến đường dây nóng của Viện Nhiệt đới Trung ương hoặc Bệnh viện Bạch Mai.
Rất gần với cả ga Hà Nội để các hai trung tâm hỗ trợ chúng tôi vận chuyển bệnh nhân xuống đó.
Để đảm bảo an toàn cho toàn bộ hành khách khi tham gia với đường sắt cũng như là ở các nhà ga.
Thì chúng tôi cũng bố trí các cái phòng cách ly, tổ chức các bài phát thanh tiếng Việt.
Và tiếng Anh để hỗ trợ, để thông tin đến cho hành khách.
Tất cả mọi người tham gia đều cùng nhau để thực hiện cái việc mà ngăn chặn cái dịch này lan.
Tuy nhiên, việc mỗi cá nhân hành khách tự chuẩn bị phòng vệ cho cá nhân mình.
Vẫn là việc làm đầu tiên.
Quan trọng nhất đó là cách tự trang bị cho mình khẩu trang và thường xuyên rửa tay bằng xà phòng diệt khuẩn.
Thủ tướng Chính phủ vừa giao Bộ Tài chính chủ trì việc tích hợp.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến khai nộp lệ phí trước bạ ô tô xe gắn máy.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia dichvucong.gov.vn hoàn toàn trong quý 1 năm 2020.
Theo đó, đối với Bộ Công an, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu khẩn trương hoàn toàn.
Việc sửa đổi bổ sung thông tư 15 ngày 4 tháng 4 năm 2014.
Quy định về đăng ký xe để đảm bảo việc triển khai thu lệ phí trước bạ trực tuyến.
Và sử dụng chứng từ điện tử nộp lệ phí trước bạ.
Trong đăng ký ô tô xe gắn máy, hoàn thành trước ngày 15 tháng 2 năm 2020.
Bộ Tài chính được giao chủ trì phối hợp với Văn phòng Chính phủ và cơ quan liên quan tích hợp.
Cung cấp dịch vụ công khai công trực tuyến khai nộp lệ phí trước bạ đăng ký ô tô xe gắn máy.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia, hoàn thành trong quý 1 năm nay.
Thủ tướng Chính phủ cũng chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp.
Với Văn phòng Chính phủ và các bộ cơ quan liên quan xây dựng tích hợp cung cấp dịch vụ công trực tuyến thu tiền.
Nộp phạt xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Thuộc thẩm quyền xử phạt của thanh tra giao thông trên cổng dịch vụ công quốc gia hoàn thành trong quý 1 này.
Thưa quý vị, ở Trường Sa giữa biển trời mênh mông, quanh năm chỉ có nắng và gió biển.
Tưởng chừng như cuộc sống sẽ vô cùng khó khăn đối với các cán bộ chiến sĩ vì thiếu rau xanh và nước ngọt.
Phụ thuộc phần lớn vào lương thực thực phẩm từ đất liền gửi ra.
Thế nhưng bằng tinh thần khắc phục khó khăn, nỗ lực tăng gia sản xuất.
Giờ đây đời sống của cán bộ chiến sĩ ngày càng được cải thiện với cách trồng rau, chăn heo.
Qua đó góp phần nâng cao năng lực, sức chiến đấu, bảo đảm giữ vững chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Sau hơn một năm gắn bó, cùng với nhiều kinh nghiệm được truyền đạt.
Giờ đây vườn rau này được một mình Minh Hoàng chăm sóc.
Trồng rau trên đảo vốn gian truân vất vả, nắng thì đổ lửa, gió biển thì mặn chát.
Nên Hoàng và đồng đội luôn trân quý, chăm sóc tỉ mỉ.
Coi rau xanh quý giá không kém nguồn nước ngọt phục vụ đời sống trên đảo.
Việc chăm sóc rau đây thì nó có nhiều đặc thù khác với trong việc trong bờ.
Đây có ảnh hưởng của sương muối với gió muối thì chúng ta cần che chắn.
Kín gió và có những kỹ thuật canh tác riêng đối với ngoài quần đảo Trường Sa.
Mình thường xuyên là cải tạo đất, bỏ thêm phân để cho cây có dưỡng chất.
Sẽ cải thiện bữa ăn là bữa nào bộ đội cũng có rau xanh để cải thiện bữa ăn.
Coi như là món ăn tinh thần đối với ngoài quần đảo đấy.
Thuận lợi của điều kiện tự nhiên và cái sự cố gắng của cán bộ chiến sĩ.
Thì trong những năm vừa qua, thời gian qua thì cơ bản là về cái rau xanh.
Thì các đơn vị ở trên đảo cũng đã cơ bản là tự bảo đảm được.
Cái nhu cầu rau xanh vào các bữa ăn hàng ngày.
Qua đó thì cũng góp phần nâng cao đời sống.
Cũng đỡ được cái vận chuyển cái mặt hàng rau củ quả ở trong đất liền ra.
điều kiện chất mua chất mua trên đảo
Cũng gặp không ít khó khăn về nước ngọt, con giống.
Giống heo được chăn nuôi phải thích nghi được với điều kiện thời tiết khắc nghiệt trên đảo.
Hệ thống chuồng trại phải che chắn cẩn thận.
Nhất là vào mùa mưa bão, biển động.
Nguồn thức ăn nước ngọt phải phân bổ sử dụng, tận dụng để chăn nuôi.
Song với sự cần mẫn, chăm sóc gia súc như con.
Giờ đây nguồn thực phẩm tươi trên đảo đã được cải thiện.
Thay thế thịt hộp trong mỗi bữa ăn của người lính đảo.
Chăm lo về cái cuộc sống và cái cải thiện bữa ăn.
Các cụ hồi xưa đã từng nói rồi.
Nhưng là thực túc bình cường.
Quân có no thì thực hiện nhiệm vụ mới tốt được.
Mới có đủ sức khỏe để thực hiện nhiệm vụ.
Việc mà chăm sóc cây rau như nào đó ở với cái môi trường ngoài này để nó tốt hơn.
Rồi là chăm sóc con heo như thế nào.
Rồi con gà như nào để cho nó khỏi bị ốm.
Và để nó tốt nhất trong cái bảo đảm được cái nguồn thực phẩm tươi sống nhất cho mình.
Để mình ăn để có đủ cái sức khỏe để hoàn thành được cái nhiệm vụ.
Đảm bảo điều kiện chăn nuôi tốt và duy trì sản lượng.
Các đảo đều xây dựng kế hoạch phát triển.
Tăng gia sản xuất.
Có phần cải thiện bữa ăn.
Nâng cao đời sống cho cán bộ chiến sĩ trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên đảo.
Với các đảo nổi.
Chi tiêu khoán trong công tác hậu cần hàng năm.
Mỗi cán bộ chiến sĩ đạt 1,4 triệu một người trên một năm.
Qua đó tạo khí thế sôi nổi.
Nâng cao đời sống tinh thần cho người lính đảo.
Tăng gia sản xuất là một cái chế độ trong ngày đối với cán bộ chiến sĩ.
Ngoài cái việc là huấn luyện.
Thực hiện các nhiệm vụ khác.
Thì cái hoạt động tăng gia sản xuất vào cái giờ thể tăng gia.
Cũng tạo cái không khí sôi nổi.
Và tinh thần cho bộ đội trong hoạt động của các đơn vị.
Sau một ngày huấn luyện đó là thực hiện các nhiệm vụ.
Không chỉ giúp cải thiện bữa ăn cho cán bộ chiến sĩ.
Mà những sản phẩm từ việc tăng gia sản xuất.
Còn cung cấp bổ trợ cho người dân sinh sống trên đảo.
Những hình ảnh bình dị, gần gũi như thế này.
Cho thấy được sức sống mãnh liệt.
Ý chí kiên định của người lính Trường Sa.
Luôn bám sát mục tiêu lý tưởng.
Đảo là nhà, biển cả là quê hương.